Để chuẩn bị cho nhân dân đón một cái Tết đầm ấm và an toàn, chiều nay Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh đã cùng Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương đi kiểm tra một số siêu thị và chợ dân sinh trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi kiểm tra, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh đã lưu ý các cán bộ Cục Quản lý Thị trường tỉnh Hải Dương là cần phải chú trọng kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm tại các chợ dân sinh.
Nhằm đảm bảo an toàn tốt nhất cho người dân khi dùng thực phẩm tại các chợ này, bởi thói quen tiêu dùng của người dân vẫn là mua hàng tại các chợ dân sinh.
Qua kiểm tra, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh bày tỏ yên tâm khi các sản phẩm tươi sống ở đây đều đảm bảo nguồn gốc xuất xứ.
Các chợ dân sinh thì chúng ta cũng chứng kiến là cái việc tổ chức kiểm tra tương đối kỹ từ cái nguồn của nguồn gốc từ vòng ngoài, từ cái vòng 1, tức là từ các cái lò mổ từ và cũng như là của các cái hệ thống đầu mối cung cấp, rồi tại chỗ ở tại các cái chợ dân sinh thì đều có cái ban quản lý chợ phối hợp với các lực lượng chức năng là tổ chức kiểm soát cái sản phẩm.
Và vì vậy thì sản phẩm hàng hóa tương đối phong phú đa dạng năm nay ở tại cả các trung tâm siêu thị lớn cũng như là các cái chợ dân sinh, và tôi nghĩ rằng đã thỏa mãn về cơ bản cái nhu cầu ngày càng cao của người tiêu dùng.
Trong dịp Tết thì dưới sự chỉ đạo của Bộ, của Tổng cục với Ủy ban nhân tỉnh thì lực lượng quản lý thị trường phối hợp với lực lượng chức năng là xuống tận các lò mổ kiểm tra đầu vào từ con lợn.
Sau đó vào dây chuyền giết mổ và đóng dấu thú y và vận chuyển đến các chợ để bán cho bà con trong dịp Tết, đảm bảo chất lượng tốt nhất.
Trong dịp Tết, hoa quả cũng là mặt hàng được cung ứng nhiều hơn.
Do vậy, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cũng trực tiếp kiểm tra và lưu ý bà con tiểu thương không nên dùng thuốc bảo quản để người tiêu dùng yên tâm hơn khi mua các sản phẩm tiêu dùng ở chợ.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công Thương cũng trực tiếp thăm hỏi bà con tiểu thương.
Chúc bà con một năm mới mạnh khỏe.
Gia đình an khang thịnh vượng.
Theo kế hoạch, Bộ trưởng Trần Tuấn Anh sẽ cùng lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra các chợ dân sinh trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
Nhằm nâng cao ý thức của các tiểu thương trong việc cung ứng thực phẩm an toàn cho người dân.